Ông Joe Biden đã được các hãng truyền thông Mỹ và thế giới thông báo là người cán đích trong cuộc đua vào Nhà Trắng 2020.
Sau nhiều kịch tính khiến không chỉ người Mỹ mà ngay kể cả thế giới cũng nín thở theo dõi.
Dù vẫn còn nhiều tranh cãi về mặt pháp lý, đây được xem là một chiến thắng đã được dự báo trước.
Khi mà ông Biden thường dẫn trước trong các cuộc thăm dò dư luận.
Để nhận được đa số phiếu ủng hộ của cử tri Mỹ trong cuộc đua được đánh giá là gay cấn nhất trong lịch sử nước Mỹ.
Ông Joe Biden không chỉ nhận được sự ủng hộ của đa số cử tri nòng cốt.
Ông còn thuyết phục được các nhóm cử tri giao động, cử tri độc lập.
Đây là những cử tri Mỹ gốc Phi, gốc Mỹ Latin và nhóm người trên 65 tuổi.
Bằng lá phiếu của mình, người dân Mỹ đã chọn ra một gương mặt lãnh đạo mới.
Kỳ vọng dẫn dắt nước Mỹ vượt qua những khó khăn hiện tại và trong 4 năm tới.
Nhất là trong việc đẩy lùi đại dịch COVID-19.
Kinh tế chìm trong suy thoái, giải quyết những vấn đề nổi cộm trong nước.
Và thay đổi những chính sách đối ngoại vốn gây nhiều tranh cãi.
Dưới thời ông Donald Trump.
Tôi cảm thấy rất hy vọng về những gì ông Biden có thể làm được trong nhiệm kỳ của mình.
Tôi cảm thấy rằng ông ấy có thể làm được rất nhiều việc để cải thiện cơ quan hành pháp.
Và hàn gắn đất nước vượt qua giai đoạn khó khăn.
Với những kinh nghiệm chính trị lâu năm cùng với các chính sách mà ông Joe Biden đã cam kết.
Sẽ thực hiện trong suốt chiến dịch tranh cử.
Cử tri Mỹ kỳ vọng ông Joe Biden sẽ đưa nước Mỹ vượt qua giai đoạn khó khăn, tiến về phía trước.